Chúng ta đã đi qua nửa đầu của năm 2020 với thật nhiều biến động.
Đại dịch Covid-19 đã làm thay đổi toàn diện đời sống, kinh tế, chính trị và xã hội của người dân trên toàn thế giới.
Và chúng ta hãy cùng hy vọng rằng nửa sau của năm 2020 với những biến đổi ngày một tích cực hơn.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo thông lệ thì tháng 7 hàng năm thì luôn là thời điểm có hiệu lực của nhiều chính sách.
Và kể từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7 năm 2020, hàng loạt chính sách mới cũng được áp dụng.
Có thể kể đến như là chính sách bỏ chế độ biên chế suốt đời.
Đối với viên chức hay chính sách nâng chuẩn trình độ giáo viên và tăng mức giảm trừ gia cảnh đối với thuế thu nhập cá nhân.
Và thông tin về chính sách bỏ chế độ biên chế suốt đời đối với viên chức sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia với sự phân tích trực tiếp của chuyên gia.
Còn bây giờ thì như thường lệ, mở đầu sẽ là tiểu mục cư dân mạng.
Thưa quý vị, trong xã hội ngày nay thì trẻ em và phụ nữ thì luôn là đối tượng.
Được quan tâm và cần được bảo vệ chăm sóc nhất, đặc biệt là đối với trẻ em.
Bởi trẻ em là mầm non, là tương lai của chúng ta.
Thế nhưng thời gian gần đây, tình trạng bạo hành xâm hại trẻ em với nhiều vụ việc thương tâm và đau lòng vẫn liên tục xảy ra.
Và mới đây nhất là hình ảnh một bé gái bị bạn trai của mẹ dùng tay đánh, xách cổ và thậm chí là đập đầu vào tường đã gây dậy sóng trên mạng xã hội.
Suy nghĩ và ý kiến của cư dân mạng xung quanh vụ việc này ra sao?
Mời quý vị cùng theo dõi tổng hợp sau đây của chúng tôi.
Đoạn clip dài hơn 3 phút ghi lại cảnh bé gái bị người đàn ông liên tiếp đánh vào mặt, xách cổ, đập đầu vào tường, được một tài khoản Facebook chia sẻ với nội dung.
Khi bạn nhìn thấy cảnh này thì bạn nghĩ sao khi con của mình cũng đang rơi vào cảnh tương tự như thế này?
Cha dượng đánh con riêng của vợ, nhờ cộng đồng mạng cứu bé với.
Đoạn clip ngay lập tức nhận được hàng nghìn lượt chia sẻ và bình luận của cộng đồng mạng.
Đông đảo cư dân mạng đều bày tỏ sự bức xúc, phẫn nộ và cho rằng.
Hành vi của người đàn ông này là vô nhân tính.
Coi mà niềm căm phẫn dâng trào, không còn tính người khi đối xử với một em bé không có khả năng tự vệ hay né tránh như vậy.
Trẻ con còn non dạ, cần lắm những tình cảm yêu thương từ người lớn.
Tại sao lại đối xử tàn nhẫn với một đứa bé vô tội như vậy?
Mất nhân tính rồi, con mình cũng con gái, nhìn mà thương quá.
Rất đau lòng và thương xót cho con.